Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng vừa chấp thuận điều chỉnh tạm thời phương án vận hành.
Đối với 118 tuyến xe buýt trợ giá trong đợt cao điểm phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Kể từ ngày 7 tháng 6 cho đến hết ngày 30 tháng 6.
Và việc làm này là để ứng phó với dịch bệnh và cũng một phần vì ít hành khách.
Theo các chuyên gia, đây cũng là cơ hội để nhìn nhận lại các vấn đề tồn tại để nâng cao chất lượng của tuyến xe buýt.
Khung cảnh vắng vẻ tại các bến xe buýt.
Giờ đây càng thêm vắng vẻ hơn khi tần suất hoạt động của xe buýt đã giảm 15%.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp thì việc giảm tần suất hoạt động là cần thiết.
Song việc điều chỉnh vẫn dựa trên nguyên tắc đảm bảo không làm xáo trộn lớn đến nhu cầu đi lại của hành khách.
Việc các phương tiện giao thông công cộng buộc phải giảm tần suất hoạt động, tôi nghĩ cũng là điều dễ hiểu.
Vì số lượng hành khách đã giảm quá nhiều.
Tuy nhiên vì cái tính chất là giao thông công cộng.
vẫn cần tình hình giảm tần suất hoạt động
Phải có mặt để phục vụ cho nhu cầu của người dân.
Cho nên các cơ quan quản lý không giảm số lượng đi chỉ còn 50% mà chỉ giảm khoảng 15%.
Tôi nghĩ đó cũng là một cái giải pháp cũng tương đối là hợp lý.
Theo các chuyên gia giao thông, dịch bệnh cũng là cơ hội để nhìn nhận lại các vấn đề tồn tại bất cập của giao thông công cộng.
Chủ đạo như xe buýt.
Rõ ràng, việc mở rộng các tuyến buýt đã và đang từng bước nâng cao chất lượng dịch vụ.
Song để người dân mặn mà và sử dụng xe buýt làm phương tiện di chuyển.
Thì cần nâng cao văn hóa, đạo đức của lái xe, phụ xe.
Chính những con sâu làm dầu nồi canh này đã vô tình tạo định kiến không tốt.
Góp phần khiến sản lượng xe buýt liên tục sụt giảm.
Trong giai đoạn này chúng ta tương đối rảnh tay hơn trong việc phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Nên chăng là xem xét cái khả năng nâng cao các chất lượng dịch vụ của mình.
Bản thân tôi là một người cũng sử dụng xe buýt khá là thường xuyên.
Nhìn nhận của tôi đó là.
Dịch vụ là tương đối tốt, nhưng cái thái độ, cung cách lái xe của người lái xe.
Cũng như là thái độ của phụ xe là chưa được hòa nhã thân thiện đối với người đi xe, đối với khách hàng.
Thì trong giai đoạn này nên chăng là chúng ta thay đổi, nâng cao cái tinh thần dịch vụ của lái xe cũng như phụ xe.
Để trong tương lai sẽ thu hút được nhiều hơn lượng khách sử dụng xe buýt.